Đoàn công tác của Quốc hội do đồng chí Phùng Quốc Hiển, Phó Chủ tịch Quốc hội dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Kiên Giang về tình hình thực hiện nghị quyết của Quốc hội.
Trong phát triển kinh tế xã hội năm 2016, phương hướng nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
việc lập kế hoạch đầu tư công trung hạn năm năm hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phùng Quốc Hiển đánh giá cao và biểu dương.
Những kết quả đạt được của Kiên Giang trong thời gian qua.
Là một tỉnh chịu thiệt hại nặng do hạn và xâm nhập mặn vừa qua.
Nhưng tình hình kinh tế xã hội của Kiên Giang 8 tháng đầu năm 2016 vẫn tiếp tục phát triển.
Nhiều chỉ tiêu đạt khá tốt như thu ngân sách, thu hút khách du lịch, xây dựng nông thôn mới.
Đồng chí Phùng Quốc Hiển đồng ý với chủ trương xây dựng đê ngăn mặn tại sông Cái Lớn và Cái Bé.
Để bảo vệ sản xuất trước diễn biến phức tạp của biến đổi khí hậu.
Trước đó, đồng chí Phùng Quốc Hiển và đoàn công tác của Quốc hội đã đi khảo sát thực trạng sạt lở.
Tại khu vực cảng cá Xẻo Nhàu thuộc xã Tân Thạnh, huyện An Minh.